Thi thể ra ngoài. Liên quan đến vụ một đối tượng xông vào trụ sở công an phường 15, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh và dùng kéo tấn công cán bộ trực ban vào ngày 15 tháng 7, hiện công an quận Gò Vấp đã tạm giữ đối tượng và đang tiếp tục làm rõ động cơ của đối tượng. Theo camera ghi lại, vào lúc 11 giờ 15 phút ngày 15 tháng 7, một nam thanh niên bất ngờ xông vào trụ sở công an phường 15, quận Gò Vấp.
Sau đó dùng kéo đâm đại úy Đặng Ngọc Huy, cán bộ trực ban đang ngồi tiếp dân, nhưng đồng chí Huy đã nhanh chóng tránh được.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận Gò Vấp vào cuộc điều tra và xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Nguyễn Đức An.
Sinh năm 1981, ngụ tại phường 16, quận Gò Vấp.
Khi công an đến nơi, đối tượng không hợp tác mà chống trả. Được biết, đối tượng An bị nhiễm HIV và đã có 3 tiền án tiền sự về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố, tạm giam và khám xét nơi ở đối với Nguyễn Việt Phong.
Chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về tội tham mô tài sản.
Nguyễn Việt Phong xin vào làm việc tại công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh có địa chỉ tại huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đến tháng 12 năm 2018, Phong được bổ nhiệm làm nhân viên kinh doanh tại thị trường thành phố Cần Thơ và các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, An Giang.
Từ năm 2018 cho đến tháng 3 năm 2023, với vai trò là nhân viên kinh doanh, lợi dụng vị trí, nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ của 14 khách hàng tại các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và.
Thành phố Cần Thơ với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ nhưng không giao nộp với công ty mà chiếm đoạt.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà Công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được trong chuyên án, vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bác Miều.
Huyện Bảo Lâm, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lý Văn Hồng.
Trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm. Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công chuyên án, bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Trà Vinh đã xử lý việc cầu tạm Long Bình 1 ở thành phố Trà Vinh đang thử tải thì bị sập.
Cầu tạm Long Bình 1 nối phường 4 và phường 5 bị sập vào sáng cùng ngày khi đơn vị thi công dùng hai xe tải để thử tải.
Vụ sập cầu không gây thiệt hại về người.
Chủ tịch UBND tp Trà Vinh cho biết địa phương đã có thông báo về việc tạm dừng lưu thông qua cầu Long Bình 1.
Cầu tạm Long Bình 1 được thi công vào ngày 13 tháng 6.
Cầu làm bằng sắt được thi công để người dân lưu thông trong thời gian chờ thi công cầu Long Bình 1.
Cầu tạm này được thiết kế dùng cho người đi bộ, xe thô sơ và xe hai bánh.
Sáng ngày hôm nay, đơn vị thi công dùng hai xe tải, mỗi xe 5 tấn để thử tải thì xảy ra sự cố như trên.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Lúc 20 giờ, xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.